Việc thực hiện chế độ chính sách nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ không chuyên trách và bán chuyên trách.
Thời gian qua được coi là một trong những nội dung quan trọng trong xây dựng công tác cán bộ.
Góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị cơ sở.
Đây là một trong những nhân tố rất là quan trọng.
Bởi vì họ là những người trực tiếp truyền tải những cái chủ trương chính sách của Đảng.
Cũng như là các cái nội quy quy chế của cơ quan đơn vị xuống đến người dân.
Chính cái người ở dưới cơ sở ấy, là người ta có vai trò.
Người ta nắm bắt được cái tư tưởng, tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Thì người ta phản ánh đôi chiều, ngược chiều nhau.
Để làm sao giữa cơ sở và thôn cũng như là đối với người dân.
Là có một cầu nối nhất định như vậy.
Thực tế cho thấy tại địa phương.
Những người hoạt động không chuyên trách chiếm số lượng lớn trong bộ máy chính trị.
Lực lượng tuy đông nhưng chưa mạnh, độ tuổi ngày càng cao.
Nhiều người chưa được đào tạo chuyên môn lý luận chính trị.
Nên việc lĩnh hội triển khai các nội dung công tác gặp lúng túng.
Vì vậy Kim Động đã thực hiện đồng bộ rất nhiều giải pháp.
Để cơ cấu lại các vị trí chức danh nhằm tinh gọn, nâng cao chất lượng đội ngũ.
Để nâng cao được chất lượng của đội ngũ này.
Thì huyện đã có cái thực hiện cái quyết định số 31 của Ủy ban tỉnh Hưng Yên năm 2000.
Về các cơ cấu lại các vị trí cũng như là chức danh.
Bán chuyên trách ở cấp xã đấy.
Thì huyện đã chủ trương là sắp xếp lại.
Từ cái việc mà nhiều người tham gia.
Sẽ sắp xếp lại để cho tinh gọn.
Lại cái đội ngũ bán chuyên trách.
Và từ đó lựa chọn được nhiều những thành phần mà có cái trình độ chuyên môn tốt.
Tăng cường cái đào tạo, bồi dưỡng về chuyên môn cũng như là lý luận.
Về công tác dân vận ở cơ sở cho đội ngũ cán bộ bán chuyên trách này.
Để họ có cái kỹ năng, cái nghiệp vụ.
Từ chủ trương đó, năm 2000.
Đồng chí Trần Quang Binh khi đó là trưởng thôn Lương Hội.
Được kiêm nhiệm thêm vị trí Phó Chủ tịch Hội Nông dân thị trấn Lương Bằng.
Anh nhận thức rất rõ hiệu quả của việc tinh gọn bộ máy cán bộ cơ sở.
Nhanh được các nội dung của trên về triển khai thực tế, không qua những cái cầu này cầu khác, dẫn đến là nó đỡ bị sai lệch về cái chủ trương cũng như cái tổ chức thực hiện từ trên xuống dưới. Công tác kiêm nhiệm thì cũng đã nâng cao được thêm cái phần phụ cấp cho các bác ở dưới cơ sở, cũng là nơi động viên. Nhờ sự rành mạch rõ ràng hơn trong công tác triển khai tổ chức các nhiệm vụ.
Đồng thời qua tham gia nhiều lớp tập huấn.
Trao đổi nghiệp vụ mà anh Binh tự tin làm tròn hai vai.
Thôn Lương Hội có hơn 800 hộ gia đình với trên 2.500 nhân khẩu.
Trong vòng 2 năm qua, thu nhập bình quân của người dân tăng mạnh.
Từ 37 triệu đồng mỗi người lên xấp xỉ 50 triệu đồng.
Quá trình tổ chức thì cũng được cấp trên rất quan tâm.
Kiểm tra, nắm bắt, giám sát và kịp thời là bổ sung và nhắc nhở.
Để đảm bảo cho anh em tổ chức tốt cái nhiệm vụ của cấp trên giao cho.
Tuy vậy, một số vị trí kiêm nhiệm cũng.

Chị Trần Thị Viên là cán bộ văn phòng Đảng ủy xã Ngọc Thanh.
Kiêm phó trưởng đài truyền thanh xã.
Vì không được đào tạo đúng nghiệp vụ báo chí.
Công việc chính lại là cán bộ văn phòng rất bận rộn.
Nên bản thân chị nhận thấy chưa làm tốt nhiệm vụ.
Ngoài ra các chức danh khác như phó trưởng thôn kiêm công an viên.
Cũng khiến cấp ủy địa phương gặp nhiều khó khăn.
Khi sắp xếp phân công nhân sự.
Trước thực tế đó, huyện Kim Động đã có những bước đi cụ thể.
Chúng tôi đã có xây dựng cái chương trình hành động cũng như kế hoạch thực hiện nghị quyết 18, 19 của chính phủ ấy, thì cũng có cái sắp xếp và đã có cái nghị quyết là sẽ bố trí lại. Đấy, thì tiến tới là sẽ giảm các đầu mối đi để làm sao mà nó có sự điều hành thông suốt từ trên xuống. Thời gian qua, 23 xã thị trấn trên toàn huyện Kim Động.
Đã tinh gọn gần trăm cán bộ không chuyên trách, bán chuyên trách.
Các cán bộ không chuyên trách còn lại được bồi dưỡng.
Để nâng cao trình độ năng lực công tác và trách nhiệm.
Để đảm đương tốt hơn những công việc được giao.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng hệ thống chính trị ở cơ sở.